Từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 7 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 28.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung như sau.
Một La Mã về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an.
Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Tổng cục 4 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để xảy ra nhiều vi phạm trong quản lý sử dụng đất an ninh và quản lý tài sản công.
Bán chỉ định tài sản trên đất, chuyển nhượng quyền sử dụng đất, liên kết kinh doanh, cho thuê đất an ninh không đúng quy định của pháp luật.
Đồng chí Trung tướng Lê Văn Minh, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng.
Chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy và chịu trách nhiệm cá nhân về những vi phạm khuyết điểm trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao.
Đồng chí Trung tướng Bùi Xuân Sơn, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, nguyên Phó Tổng cục trưởng.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy và chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm trong công tác tham mưu, thực hiện quản lý, sử dụng đất an ninh của ngành công an khi được giao phụ trách lĩnh vực này.
Đồng chí Trung tướng Bùi Văn Thành, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, trực tiếp phụ trách Tổng cục 4, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục 4.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng cục 4.
Cá nhân đồng chí đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, quản lý, thiếu kiểm tra giám sát để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm tại Tổng cục 4.
Qua kiểm tra, đồng chí Trung tướng Bùi Văn Thành còn vi phạm các quy định về bảo vệ bí mật nhà nước và quy chế làm việc của Bộ Công an.
Ký văn bản của Bộ Công an đề xuất bán chỉ định một số cơ sở nhà, đất an ninh không đúng quy định pháp luật, ký một số văn bản không đúng thẩm quyền được phân công phụ trách.
Những vi phạm của Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật và các đồng chí Trung tướng Lê Văn Minh, Bùi Xuân Sơn là nghiêm trọng.
Vi phạm các của đồng chí Trung tướng Bùi Văn Thành là rất nghiêm trọng, làm thất thoát tài sản nhà nước.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng và ngành công an, gây bức xúc trong xã hội đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Các đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Chuyên, Phó Bí thư, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy, Phó Tổng cục trưởng.
Trung tướng Cờ So Nham, Ủy viên Ban Thường vụ, nguyên chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy, Phó Tổng cục trưởng.
Trung tướng Vũ Thuật, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Phó Tổng cục trưởng.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy và chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của cá nhân.
Trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao, cần phải tiến hành kiểm điểm, xem xét trách nhiệm theo quy định.
Về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Thành ủy Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh.
Ban Thường vụ Thành ủy Trà Vinh đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát.
Để xảy ra nhiều vi phạm rất nghiêm trọng trong thực hiện chính sách của Đảng, Nhà nước về hỗ trợ người có công với cách mạng cải thiện nhà ở.
Quyết định miễn giảm tiền sử dụng đất trái quy định trong thời gian dài gây thất thu lớn ngân sách nhà nước.
Các đồng chí Diệp Văn Thạnh, Phạm Văn Tám, Nguyễn Thành Tẩm, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Trà Vinh.
Giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2016 và đồng chí Trần Trường Sơn, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy.
Phó Chủ tịch UBND tp Trà Vinh, cùng chịu trách nhiệm về các vi phạm của Ban Thường vụ Thành ủy.
Và chịu trách nhiệm cá nhân về các vi phạm trong tổ chức thực hiện chính sách của Đảng, Nhà nước về hỗ trợ người có công với cách mạng cải thiện nhà ở.
Vi phạm của các đồng chí Diệp Văn Thạnh, Trần Trường Sơn là rất nghiêm trọng.
Vi phạm của Ban Thường vụ Thành ủy Trà Vinh và đồng chí Phạm Văn Tám là nghiêm trọng.
Vi phạm của đồng chí Nguyễn Thành Tẩm đến mức phải xem xét xử lý trách nhiệm.
Những vi phạm trên đã làm thất thu lớn ngân sách nhà nước, ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy, chính quyền thành phố, đến niềm tin của nhân dân, đến mức phải xem xét, xử lý kỷ luật.
ba các đồng chí ngô trí cường nguyễn trung dũng trần văn đảnh lê văn hẳn bí thư thành ủy trà vinh các nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Chịu trách nhiệm người đứng đầu về các vi phạm, khuyết điểm của Ban Thường vụ Thành ủy cần phải tiến hành kiểm điểm, xem xét theo trách nhiệm theo quy định. Ba La Mã.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét thi hành kỷ luật và đề nghị thi hành kỷ luật đối với một số tổ chức đảng và đảng viên vi phạm.
Xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Phòng không Không quân, Bộ Quốc phòng và các cá nhân liên quan về các vi phạm đã được kết luận tại kỳ họp thứ 27 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm.
Căn cứ các quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên vi.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Thanh, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chính ủy Quân chủng Phòng không Không quân.
Đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật theo thẩm quyền đối với đồng chí Thượng tướng Phương Minh Hòa, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Tư lệnh Quân chủng Phòng không Không quân.
Đề nghị Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương thi hành kỷ luật theo thẩm quyền đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Phòng không Không quân nhiệm kỳ
Đề nghị Bộ Chính trị xem xét thi hành kỷ luật đối với hai đồng chí.
Đồng chí Trung tướng Bùi Văn Thành, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật vì đã có những vi phạm như nêu trên. Hai nhỏ.
Đồng chí Thượng tướng Trần Việt Tân, nguyên Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát, ký một số văn bản vi phạm quy định về bảo vệ bí mật nhà nước, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
La Mã.
Xem xét các báo cáo kết quả kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy các tỉnh Tuyên Quang, Quảng Ninh.
Kết quả giám sát đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Quân khu 5 Bộ Quốc phòng, Ban Cán sự Đảng Bộ Giáo dục và Đào tạo và một cá nhân, Ban Cán sự Đảng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tiền Giang và một cá nhân, Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân các tỉnh Cao Bằng, Kon Tum và một số cá nhân.
Qua kết quả kiểm tra giám sát, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã chỉ ra những ưu điểm, hạn chế, khuyết điểm và yêu cầu các cấp ủy, tổ chức đảng, các cá nhân rút kinh nghiệm, sớm có biện pháp khắc phục, sửa chữa trong thời gian tới.
Năm La Mã, cũng trong kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét, giải quyết khiếu nại kỷ luật đối với hai trường hợp.